Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nông Văn Bằng, 20 tuổi, trú tại xã Đắk Liêng, huyện Đắk, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người và nạn nhân trong vụ án mạng lại chính là cha đẻ của bị cáo.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều tối ngày 12 tháng 1 năm 2021, do bực tức vì bị ông Nông Văn Túc, 57 tuổi, là cha ruột cầm dao dọa chém vì bực tức chuyện Bằng thay đồ cho người em cùng mẹ khác cha, nên Bằng đi vào bếp lấy một con dao dài 48 cm đâm và chém ông Túc khi nạn nhân đang nằm trên giường.
Sự việc sau đó được người dân phát hiện và đưa ông Túc đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 42.
5 ngày sau khi gây án, Bằng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Lắc đã khởi tố vụ án giết người và chuyển hồ sơ đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Đắk Lắc để thụ lý theo thẩm quyền.
Đến nay thì sau khi củng cố đầy đủ chứng cứ, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nông Văn Bằng về tội giết người.